Nhằm giảm tình hình tội phạm hình sự trên địa bàn thủ đô, Công an thành phố Hà Nội đang triển khai kế hoạch mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm hình sự, tập trung đấu tranh tội phạm cướp, cướp giật, trộm cắp tài sản.
Kế hoạch triển khai từ ngày hôm nay 15 tháng 9 đến ngày 14 tháng 11.
Theo Công an thành phố Hà Nội, trong 8 tháng đầu năm 2019, tình hình tội phạm hình sự trên địa bàn thành phố gia tăng và diễn biến phức tạp, tăng 126 vụ, tức tăng 4,2% so với cùng kỳ năm 2018.
Nổi lên là hoạt động của tội phạm trộm cắp tài sản, cướp giật tài sản tăng 17 vụ, tăng 10,6.
Mặc dù có nhiều nỗ lực nhưng một số đơn vị công an cấp cơ sở vẫn còn nhiều hạn chế nên hiệu quả đấu tranh phòng chống tội phạm.
Cướp, cướp giật, trộm cắp tài sản chưa cao.
Để đảm bảo tình hình an ninh trật tự từ nay đến cuối năm, Công an Hà Nội yêu cầu các đơn vị chủ động làm tốt công tác.
Nắm tình hình, áp dụng các biện pháp phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả với tội phạm hình sự, tập trung là tội phạm cướp, cướp giật, trộm cắp tài sản.
Vận động các tầng lớp nhân dân tích cực tham gia vào việc phát hiện, bắt giữ và cung cấp các thông tin về các ổ nhóm tội phạm, trộm cắp, cướp, cướp giật tài sản.